Sau khi xác minh làm rõ vụ việc một nam thanh niên đã xông vào tiệm kinh doanh mỹ phẩm đánh người.
Công an thị trấn Trí Thạnh đã chuyển hồ sơ vụ việc cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tuy An, tỉnh Phú Yên.
Để tiếp tục làm rõ và xử lý theo thẩm quyền.
Theo kết quả xác minh, do mâu thuẫn về việc đăng tải thông tin trên Facebook cá nhân.
Đoàn Văn Tâm đã đến tiệm mỹ phẩm lớn tiếng thô bạo tát nạn nhân.
Mặc cho nạn nhân khẳng định không xúc phạm em gái của Tâm, nhưng Tâm vẫn đuổi theo tát và dùng dép đánh vào mặt nạn nhân.
Theo công an huyện Tuy An, bước đầu Tâm đã khai nhận hành vi đánh người phù hợp với các chứng cứ thông tin thu thập được.
Thương tích nạn nhân đang được trưng cầu giám định pháp y để có căn cứ xử lý đối với Đoàn Văn Tập.